Vào lúc 3 giờ sáng ngày 2 tháng 4, nhận được lệnh cứu nạn ngư dân, tàu cảnh sát biển 2002 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã nhanh chóng cập cảng Thổ Chu, đưa các nạn nhân về Phú Quốc an toàn.
Qua thông tin tiếp nhận ban đầu, có 5 nạn nhân trú tại An Giang và Kiên Giang đang làm việc trên tàu thu mua cá mang số hiệu TG 93575 TS bị ngạt khí, trong đó có 3 người bị thương phải thở oxy.
Với tinh thần khẩn trương trách nhiệm, đến 8 giờ cùng ngày, tàu cảnh sát biển 2002 đã tiến hành vận chuyển các nạn nhân cập cảng hải đội 401, bàn giao cho Trung tâm Y tế Phú Quốc để tiếp tục điều trị.